Chiều ngày 9 tháng 9 tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức chiêu đãi trọng thể mừng kỷ niệm 74 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh, sự kiện Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập 74 năm trước là một mốc son trói lọi trong lịch sử Việt Nam.
Đến nay, Việt Nam đang đạt được những thành tựu to lớn, nền kinh tế phát triển với tốc độ cao, chính trị và xã hội ổn định, khả năng quốc phòng và trật tự được duy trì, cải thiện đáng kể cuộc sống của người dân.
Việt Nam luôn theo đuổi chính sách đối ngoại hòa bình và hội nhập.
Quốc tế toàn diện, luôn sẵn sàng là một đối tác tin cậy, một thành viên tích cực và có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Kết thúc buổi lễ, các đại biểu đã cùng nâng ly chúc mừng và thưởng thức những tiết mục văn nghệ, những món ăn đặc sắc đậm đà bản sắc dân tộc Việt Nam.